Retinol có thể cải thiện sự xuất hiện của màu da không đồng đều và kết cấu của da, giúp làm sáng da, do ảnh hưởng của nó đối với sự thay đổi tế bào cũng như sản xuất collagen. Trong các nghiên cứu, các nhà khoa học nhận thấy tình trạng tăng sắc tố và không đồng đều giảm ở những người tham gia sử dụng huyết thanh retinol với nồng độ 0,3% và 0,5% trong 8 tuần.
Một nghiên cứu vào năm 2019 của các nhà khoa học trường cao đẳng y tế Buell, Đại học Cornell, New York, điều tra tác động của retinol 3% ở những người tham gia bao gồm cả người da màu.
Nghiên cứu ghi nhận rằng có sự cải thiện đáng kể sắc tố và nước da.
Các nhà nghiên cứu gợi ý rằng.
Lựa chọn điều trị này là an toàn và hiệu quả ở những người thuộc mọi loại da.
Tuy nhiên, Viện Gia liễu Hoa Kỳ lưu ý rằng.
Những người da màu, đặc biệt là những người có làn da sẫm màu, nên cẩn thận khi sử dụng retinol.
Nó có thể gây kích ứng, gây tăng sắc tố da.
Viện này khuyến cáo một người sử dụng retinol nên bắt đầu từ từ và cần theo dõi trong quá trình sử dụng thuốc.
Sử dụng retinol đúng cách như thế nào?
Trước hết, về loại da có thể sử dụng retinol.
Bác sĩ da liễu Julia Caron tại Toronto cho biết.
Bất kỳ loại da nào cũng có thể sử dụng retinol, nhưng các loại da trắng hoặc nhạy cảm nên hết sức thận trọng bởi chúng có thể khó điều chỉnh với thành phần hiệu quả hơn.
Cũng cần lưu ý rằng phụ nữ mang thai không được sử dụng retinol.
Khi nào có thể sử dụng retinol?
Bác sĩ Carol thường khuyến nghị khách hàng, bệnh nhân của mình nên bắt đầu sử dụng retinol khi họ đã bước qua tuổi 30.
Bởi đó là khi mức độ collagen trong da bắt đầu giảm nhanh hơn.
Tuy nhiên, thực tế là thói quen làm đẹp với retinol cũng có thể mang đến thành quả tốt đẹp cho mọi lứa tuổi.
Cô cho biết các bác sĩ da liễu có thể sử dụng retinol cho thanh thiếu niên bị mụn trứng cá.
Và khi kê đơn cho bệnh nhân, cô sẽ giải thích những lợi ích lâu dài của sản phẩm này.
Cũng như khuyến nghị họ tiếp tục sử dụng retinol.
Ngay cả khi đã hết mụn.
Bí quyết chăm sóc da với retinol.
Các khuyến nghị của Viện Da liễu Hoa Kỳ cho thấy một người mới sử dụng retinol nên bắt đầu từ từ và ở nồng độ thấp.
Nên thoa retinol vào ban đêm sau khi mặt đã được rửa sạch.
Người dùng cần đọc trước hướng dẫn sử dụng để dùng đúng cách, để dùng các sản phẩm chứa retinol an toàn trước khi sử dụng bất kỳ sản phẩm nào.
Cần trải qua bước thử trước trên da.
Một mẹo quan trọng khác để sử dụng retinol đó là chỉ kết hợp nó vào quy trình chăm sóc da ban đêm, bởi retinol khiến da nhạy cảm hơn với ánh sáng mặt trời.
Chính vì vậy, bác sĩ Carol nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kết hợp kem chống nắng khi sử dụng retinol.
Bác sĩ Carol khuyên tất cả mọi người nên sử dụng kem chống nắng loại SPF trên.
50, bất kể có đang sử dụng retinol bôi ngoài da hay không.
Hy vọng những thông tin vừa rồi có thể giúp ích cho quý vị và các bạn trong công việc chăm sóc da hàng ngày của mình.
Chúc quý vị và các bạn luôn có làn da khỏe đẹp, tươi tắn và thu hút ánh nhìn.
Quý vị đừng quên theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo của chuyên mục Khỏe đẹp.